Thưa quý vị, xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn có hơi men trong người.
Trần Văn Thương, trú tại xã Ea Yiêng, huyện Grong Park, tỉnh Đắk Lắk, đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà Thương chơi.
Tại đây, Thương gọi thêm hai người bạn đến để tổ chức ăn nhậu.
Đến chiều cùng ngày, cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Thương chạy xuống bếp lấy hai con dao lên đâm khiến anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thương bỏ trốn.
Nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.